Thưa quý vị, sáng nay tiếp tục phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự án luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí cần thiết sửa đổi luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Nhằm tăng cường công tác quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Đồng thời khắc phục những bất cập, hạn chế vướng mắc trong 6 năm triển khai thực hiện luật.
Tuy nhiên, Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhấn mạnh, để bảo đảm tính thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Sự tương thích với các điều ước quốc tế có liên quan mà Việt Nam là thành viên.
Ủy ban Thường vụ lưu ý dự thảo cần được tiếp thu, chỉnh sửa, tránh chồng chéo.
Tránh tạo cách hiểu khác nhau và mâu thuẫn với các luật khác.
Đặc biệt là các luật công nghiệp, quốc phòng, an ninh và động viên công nghiệp.
Luật hình sự, luật xuất nhập khẩu, luật doanh nghiệp, luật hóa chất.
Về phạm vi điều chỉnh, các đại biểu đề nghị dự luật tiếp tục bổ sung quy định đầy đủ.
Về hoạt động sản xuất kinh doanh, trang bị quản lý sử dụng, vận chuyển, nhập khẩu, xuất khẩu.
Cũng như quy định tách biệt nội dung, giải thích rõ thuật ngữ vũ khí thô sơ.
Và vũ khí khác có tính năng, tác dụng tương tự.
Nhất trí hồ sơ dự án luật chính phủ trình đã bảo đảm tuân thủ quy định ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Và được chuẩn bị công phu và nghiêm túc.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhất trí dự án luật đủ điều kiện trình và thông qua tại kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 15.